Đã tăng trở lại. Dự báo trưa chiều nay, hầu khắp các tỉnh phía Đông Bắc Bộ và cả thủ đô Hà Nội sẽ phổ biến mức nhiệt từ 34 đến 35 độ.
Thậm chí có nơi 36 độ, cảm giác nóng vẫn xảy ra.
Riêng vùng ven biển là các tỉnh thành như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và cả Nam Định.
Tiết trời dễ chịu hơn khi nhiệt độ dưới ngưỡng 35 độ.
Trong khi đó ở khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ vẫn duy trì trong mức từ 35 đến 38 độ.
Thậm chí là tại Mường La hay là cả Yên Châu tiếp tục có nắng nóng đặc biệt gay gắt với mức nhiệt trên ngưỡng 40 độ.
Đáng lưu ý là ban ngày trời nắng, về chiều tối một số nơi trên khu vực có khả năng xảy ra mưa rông.
Tuy chỉ là những cơn mưa trong thời gian ngắn, nhưng trong cơn dông tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tố lốc và gió giật hết sức nguy hiểm.
Dù đã qua giai đoạn đỉnh điểm của nắng nóng, tuy nhiên thì hôm nay và cả những ngày tiếp theo.
Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng trên diện rộng.
Dự báo mức nhiệt trưa và đầu giờ chiều tại một dọc các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến tận Phú Yên.
Sẽ phổ biến ở ngưỡng từ 36 đến 39 độ.
Riêng một số nơi thuộc khu vực vùng núi phía Tây vẫn xảy ra nắng nóng đặc biệt gay gắt với mức nhiệt trên 40 độ, thậm chí là 42 độ.
Trong khi đó, đối với khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận.
Thời tiết dễ chịu hơn với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nắng nóng cục bộ ở khu vực Tây Nguyên và diện rộng.
Ở Nam Bộ đã diễn ra trong nhiều ngày nay và cũng chưa có dấu hiệu chấm dứt trong ngày hôm nay cũng như là một vài ngày tới.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trưa chiều nay tại Tây Nguyên phổ biến trong khoảng từ 32 đến 34 độ, một vài điểm còn trên 35 độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, nắng nóng trải dài không chỉ ở miền Đông mà là cả miền Tây, với mức nhiệt phổ biến trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Trên biển trong ngày hôm nay, thời tiết trên các vùng biển tiếp tục ổn định, khắp nơi đều chỉ có gió yếu.
Cường độ dưới cấp 4 nên sóng biển thấp dưới 1,75 m, biển không động.
Trời nắng ráo, ít mưa, thuận lợi cho việc lưu thông của các tàu thuyền.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.